Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án về cơ sở vật chất, bộ máy, cán bộ và lộ trình cụ thể.
Để thực hiện ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh việc hỏi cung bị can.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015.
Theo đó, để chống bức cung nhục hình, tăng cường kiểm tra giám sát hoạt động tố tụng hình sự.
Bộ luật tố tụng hình sự 2015 quy định bắt buộc phải ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh.
Khi hỏi cung bị can tại cơ sở giam giữ hoặc tại trụ sở cơ quan điều tra.
Cơ quan được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra.
Theo lộ trình năm 2019 sẽ hoàn thành đề án tổng thể và triển khai đầu tư.
Đảm bảo các điều kiện về cơ sở vật chất, kỹ thuật, tổ chức bộ máy.
Và bố trí cán bộ thực hiện việc ghi âm hoặc ghi hình có âm thanh việc hỏi cung bị can.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, thực hiện thống nhất ghi âm ghi hình có âm thanh.
Việc hỏi cung bị can trên toàn quốc.
Quy định ghi âm ghi hình khi hỏi cung được quy định trong Bộ luật Tố tụng hình sự 2015.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.